Trong phiên thảo luận ngày 20 tháng 11, các đại biểu bày tỏ đồng tình về sự cần thiết được quy định tại dự án luật đo đạc và bản đồ.
Nhằm bảo đảm sự thống nhất đồng bộ trong công tác quản lý nhà nước về hoạt động này.
Cũng như khắc phục tình trạng đo đạc chồng chéo lãng phí, phục vụ hiệu quả phát triển kinh tế và phát triển quốc phòng an ninh.
Cho ý kiến về dự án luật đo đạc và bản đồ, các đại biểu cho rằng việc thực hiện hoạt động luật đo đạc và bản đồ.
Cần chú trọng đến yếu tố kế thừa lịch sử là cơ sở pháp lý để khẳng định chủ quyền lãnh thổ.
Bên cạnh đó, vấn đề bảo đảm an toàn bí mật quốc gia khi cho một số tổ chức cá nhân nước ngoài tham gia hoạt động này cũng được các đại biểu đề cập.
Bộ Tài nguyên và Môi trường nhận thấy đây là đạo luật có tính chuyên ngành kỹ thuật cao, phức tạp.
Vấn đề đảm bảo an toàn bí mật quốc gia mà các đại biểu cho ý kiến đã được Bộ tiếp thu đầy đủ.
Những chính sách về quản lý trong lĩnh vực về đo đạc.
Rồi lập xây dựng các cái sản phẩm bản đồ cho đến vấn đề về trích lục, cung cấp, khai thác, sử dụng.
Thì rõ ràng là trong này cái khai thác và các cái sản phẩm bản đồ.
Rồi đặc biệt là các đại biểu đây cũng đã nêu một cái vấn đề mà hiện nay ấy.
Là chính là chúng ta làm thế nào để công tác quản lý này đảm bảo thống nhất, đồng bộ.
Để xác định cho rõ nội hàm cái công việc nào là từ đo đạc đến sản xuất ra các sản phẩm lắp đặt rồi.
Nước chúng ta phải làm.
Và cái công việc nào là chúng ta sẽ dựa trên các cơ chế khuyến khích và tạo điều kiện.
Và huy động các cái lực lượng, các khối tư nhân, các tổ chức cá nhân kể cả nước ngoài làm.
Thì tôi cho rằng là cái công việc này là hết sức quan trọng.
Trên thực tế thì trong thời gian vừa rồi chúng ta làm chưa đáp ứng được yêu cầu.
Hiện công tác quản lý nhà nước và tổ chức triển khai hoạt động đo đạc và bản đồ.
Vẫn còn những trồng chéo và hạn chế trong việc phân cấp, phân quyền giữa trung ương và địa phương.
Chưa phù hợp rõ ràng.
Vì vậy, Bộ Tài nguyên và Môi trường cũng đề nghị các đại biểu tiếp tục gửi văn bản đánh giá.
Và cho ý kiến để hoàn thiện hơn nữa dự án luật này.